Cơn bão số 3 không phải là quá mạnh, nhưng có khả năng cao gây mưa lớn ở nhiều khu vực, trong đó có Hà Nội.
Công ty thoát nước Hà Nội đã triển khai 100% lực lượng ứng trực để đối phó với các vị trí úng ngập trên địa bàn thủ đô.
theo yêu cầu của ủy ban nhân dân tp hà nội công ty thoát nước hà nội đã lắp số điện thoại đường dây nóng hai mươi bốn ba trăm chín mươi bảy bốn mươi sáu nghìn hai trăm hai mươi năm
Để tương tác tiếp nhận thông tin từ người dân.
Khi phát hiện những điểm úng ngập, người dân có thể gửi thông tin, gửi hình ảnh úng ngập sự cố đến Trung tâm Giám sát hệ thống thoát nước của Công ty Thoát nước Hà Nội.
Để công ty cử lực lượng kịp thời giải quyết.
Công ty thoát nước Hà Nội đã triển khai 100% lực lượng ứng trực với hơn 2.300 cán bộ, công nhân viên, 200 đầu xe máy, thiết bị cơ giới.
Đảm bảo sẵn sàng hoạt động giải quyết thoát nước tại các vị trí úng ngập trên địa bàn thủ đô.